Vào lúc 11 h 30 phút ngày 18 tháng 2, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một xưởng gỗ địa chỉ ở số 196 Ngọc Trì.
Phường Thạch Bàn, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, thiêu dụi nhiều tài sản trong xưởng.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, họ phát hiện khói lửa phát ra từ xưởng gỗ có diện tích khoảng 100 m hai.
Một số người đã dùng bình chữa cháy và các phương tiện tại chỗ để dập lửa, đồng thời báo cho cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Long Biên đã điều động 5 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ tới hiện trường dập lửa. Sau 45 phút nỗ lực, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.